Thưa quý vị, Đỗ Xuân Hiếu trú tại phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đang vận chuyển 54.800 viên hồng phiến và 2 kg ketamin.
Thì bị lực lượng công an mật phục bắt quả tang.
Trước đó đối tượng Đỗ Xuân Hiếu thuê xe ô tô từ thành phố Hà Nội đến nghỉ.
Tại một khách sạn trên địa bàn phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Tại đây, đối tượng Hiếu thuê xe máy từ Nghệ An sang khu vực biên giới.
Huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh để lấy ma túy rồi vận chuyển về thành phố Vinh.
Khi di chuyển đến gần khu vực khách sạn thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là 54.800 viên hồng phiến, 2 kg ketamin, hai điện thoại di động.
Một xe ô tô, một xe máy.
Được biết, Hiếu là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép ma túy xuyên quốc gia bị công an triệt phá vào tháng 11 năm 2021.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 11.858 viên ma túy hồng phiến.
Ngày 30 tháng 12 vừa qua, tại khu vực ngã ba Cam Liên.
Thuộc địa phận xã Cam Liên, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô do Hồ Quang Hòa, chú tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trong túi xách của Tống Thị Nhật Xuân, chú tỉnh Quảng Trị.
Có một bọc ni lông màu trắng, bên trong chứa 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Số ma túy này được đối tượng đưa từ huyện Cam Lộ, Quảng Trị ra để bán.
Cho các đối tượng quen biết qua mạng xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Bình thì bị bắt giữ.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nơi ở của Tống Thị Nhật Xuân.
Tại khu phố 8, thị trấn Cam Lộ, huyện Cam Lộ, Quảng Trị đã phát hiện thu giữ một bọc ni lông màu trắng.
Bên trong chứa 5.858 viên nén ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Ngày 31 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở phiên xét xử phúc thẩm.
Và tuyên y án sơ thẩm đối với các bị cáo.
Trong vụ án giết người, đổ bê tông phi tang thi thể.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, bị cáo Hà Thảo Huyên Hoa cùng hai nạn nhân tham gia tu luyện phản khoa học.
Cuối tháng 12 năm 2018, cả nhóm thuê một căn hộ tại huyện Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu để tu luyện.
Ngày 20 tháng 1 năm 2019, nạn nhân Trần Đức Linh vì kiệt sức nên tìm cách bỏ trốn.
Thì bị Hà và Trần Trí Thành bắt giữ, đánh đập đến tử vong.
Rồi mang thi thể Linh về căn nhà thuê ở huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình.
Dương rồi quấn băng keo bỏ vào thùng phi nhựa đổ bê tông phi tang.
Sau đó đến ngày 15 tháng 3 năm 2019, Hà, Thảo, Huyên và Hoa xiết cổ trích điện.
Làm Thành tử vong và cho thi thể vào thùng phi nhựa đổ bê tông vào.
Đến ngày 18 tháng 5 năm 2019, nhóm Hà bị bắt giữ khi đang chuẩn bị bỏ trốn khỏi một khách sạn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo chủ mưu Phạm Thị Thiên Hà.
Y án tử hình về tội giết người, bị cáo Nguyễn Ngọc Tâm Huyên 19 năm tù.
Trịnh Thị Hồng Hoa, mẹ của Hà, 13 năm tù cùng về tội giết người và không tố giác tội phạm.
Riêng bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo bị tòa sơ thẩm tuyên 22 năm tù.
Về tội giết người và che giấu tội phạm không có kháng cáo.
Trong dịp cao điểm cuối năm và đón xuân năm 2022.
Việc chốt trực được tổ công tác 141 công an thành phố Hà Nội.
Thực hiện liên tục ở các khung giờ khác nhau tại các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Nhằm đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên các tuyến đường.
Phát hiện tổ công tác 141 làm nhiệm vụ, nhóm thanh niên điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Và hệ quả tất yếu của hành vi vi phạm là đây.
Khi vi phạm, thanh niên này bất chấp hiệu lệnh đã quay đầu xe để tháo chạy.
Tuy nhiên, tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn.
Em vi phạm giao thông. Thế thì khi vi phạm giao thông em đang làm gì? Em quay đầu xe để tránh các chốt. Những trường hợp vi phạm khác đều được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào những cái dịp cuối năm thì là các cái đối tượng mà vi phạm pháp luật là thường hoạt động mạnh hơn.
Do vậy là các đối tượng này thường là một là buôn bán các hàng hóa không có xuất xứ.
Thứ hai nữa là buôn bán về pháo nổ, vận chuyển pháo nổ và có các cái vũ khí nóng.
Để trong người hoặc là trong các phương tiện giao thông.
Do vậy là chúng tôi cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ là thực hiện nhiệm vụ phải kiểm tra, kiểm soát thật kỹ.
Các trường hợp như thế này.
Để xử lý và bàn giao cho các lực lượng chức năng giải quyết theo đúng quy định.
Từng địa bàn ở các quận huyện có tính chất và tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông khác nhau.
Chính vì vậy, các tổ công tác liên ngành 141 đã chủ động nắm bắt và lên các phương án phù hợp nhất.
Để phòng chống và ứng phó với những sự việc xảy ra.
Các hàng quán bây giờ là thực hiện đóng cửa trước 21 h.
Do vậy lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là thưa vắng.
Những ngày cận Tết này thì chúng tôi.
Là làm nhiệm vụ trên tuyến giao thông, thường xuyên là làm việc vào những cái buổi tối khuya.
Trong ngày 31 tháng 12, Công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với hai đối tượng về hành vi khai thác cát trái phép.
Trước đó, tổ công tác tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên đến đoạn thủy phận thuộc ấp Long Trị, xã Long Đức.
Thì phát hiện bắt giữ một ghe gỗ không biển số của Trần Văn Hùng và anh Nguyễn Văn Cường người làm thuê.
Cùng ngụ ấp Long Trị, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh đang hút cát sông nên tiến hành kiểm tra và lập biên bản.
Ghi nhận vụ việc.
Qua làm việc, Trần Văn Hùng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản và thừa nhận hành vi khai thác cát sông trái phép.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra và phát hiện ghe gỗ của Trần Văn Minh đang hút cát gần đó.
Trên ghe còn có anh Đỗ Văn Đoàn là người làm thuê.
Qua làm việc, Trần Văn Minh cũng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản và thừa nhận hành vi khai thác cát sông trái phép.
Cũng trong sáng nay, trên đường Trần Văn Dầu thuộc địa bàn phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến một người chết, một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, hơn 9 giờ cùng ngày, xe tải biển số 51C00209 chạy trên đường Trần Văn Dầu, hướng từ đường Võ Trần Chí đi quốc lộ 1.
Khi đến trước tín hiệu đèn giao thông gần giao lộ Trần Văn Dầu đường số 2, khu công nghiệp Tân Tạo, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì tông liên tiếp xe tải nhỏ đang dừng đậu bên đường và xe máy biển số 63S8 1754 chạy cùng chiều.
Chiếc xe tải lao tiếp lên vỉa hè tông gãy một cục sắt rồi mới dừng lại.
Hậu quả khiến hai người đi chung xe máy ngã ra đường, trong đó người nữ bị bánh xe tải cán lên tử vong, người đàn ông đi cùng bị chấn thương.
Tài xế xe tải gây tai nạn sau đó đã rời khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân có mặt phong tỏa xử lý hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị người tình của cha đánh tử vong thì trong sáng nay, Công an quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Kim Trung Thái là cha ruột của nạn nhân.
Để tiếp tục điều tra nguyên nhân dẫn đến cái chết của bé.
Công an quận Bình Thạnh đã bắt khẩn cấp Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Do có hành vi đồng phạm tiếp sức với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1996, ngụ tỉnh Gia Lai.
Công an quận đã mời thân nhân của nạn nhân lên để làm việc chuyển di ảnh bé về hương khói.
Trước đó ngày 28 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về hành vi hành hạ trẻ em.
Đây là vụ án có tính chất nghiêm trọng.
Lãnh đạo công an thành phố yêu cầu xử lý nghiêm và đưa vụ việc ra làm án điểm răng đe và cảnh tỉnh.
Đối với các loại tội phạm liên quan đến xâm hại bạo hành trẻ em.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, đặc biệt trên các tuyến quốc lộ.
tập trung nhiều phương tiện giao thông dịp lễ tết hai nghìn hai mươi bốn
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai thực hiện đợt cao điểm tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Tết Dương lịch năm nay, người dân được nghỉ dài ngày nên dự kiến lượng phương tiện sẽ gia tăng gấp 2 đến 3 lần.
Ngày thường do người dân về quê và đi du lịch tăng.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và trật tự xã hội trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đáng Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai phối hợp cùng các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trên cả ba lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Các hành vi là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Điều tiết giao thông thông suốt, không để ủng tắc giao thông và chú trọng công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để mà đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Ban chỉ huy và cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Suối Tre sẽ tập trung cao điểm và 100% là về con người và phương tiện.
Các thiết bị kỹ thuật để đảm bảo các nhiệm vụ của ban giám đốc, ban lãnh đạo phòng giao để giữ vững trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Theo kết quả thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Đồng Nai.
Năm 2021, tai nạn giao thông xảy ra 207 vụ, làm chết 158 người, bị thương 103 người.
Giảm 89 vụ so với năm hai nghìn mười tám.
Phối hợp cùng các ngành chức năng phát hiện xử lý vụ vận chuyển hơn 50 kg ma túy.
Phát hiện xử lý nhiều vụ việc vi phạm trên tuyến giao thông như chở người trong thùng xe đông lạnh để thông chốt kiểm dịch.
Chở tử thi nhiễm covid mười chín trái phép, vận chuyển rượu nhập lậu.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn hiện nay trong công tác tuần tra kiểm soát giao thông vào thời điểm lễ Tết.
Lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 1.
Tuyến đường kết nối đi qua nhiều tỉnh thành. Các phương tiện vi phạm tốc độ.
Không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông còn cao.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trong khi đó, các biện pháp phòng ngừa, xử phạt nguội qua hệ thống camera chưa thực sự hiệu quả, chưa đủ sức răn đe.
Thì BC08 là chủ động tham mưu và xây dựng các cái kế hoạch.
Chỉ đạo triển khai 11 cái đơn vị đầu mối tổ chức tuần tra khép kín.
Phối hợp làm công tác phòng chống tất cả các loại tội phạm lợi dụng vào tuyến giao thông hoạt động.
Với tinh thần thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Thì BC08 cũng sẽ cố gắng để thực hiện hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Và trên cơ sở coi như là dự đoán tình hình thì BC08 cũng đã xây dựng tất cả các kế hoạch.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đảm bảo cho bà con vui xuân đón Tết.
Cũng như là vui các cái ngày sự kiện, đảm bảo về tính mạng tài sản.
Và cũng không để điểm nóng và phức tạp xảy ra trên tuyến địa bàn mà BC 08 quản lý.
Hiện nay, tổ công tác đặc biệt và các trạm kiểm soát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp cùng các đơn vị liên quan tiếp tục tăng cường lực lượng.
Linh động 24 trên 24 giờ, tập trung xử lý vi phạm ở các tuyến, địa bàn phức tạp.
Nhằm đảm bảo tình hình về trật tự an toàn giao thông.
Để người dân có những ngày lễ Tết thật sự an toàn.
Thưa quý vị.
Hiện nay, số lượng dự án tồn đọng cần xử lý ở các địa phương rất lớn.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đề nghị năm 2022, Bộ Tài nguyên và Môi trường rà soát kỹ.
Phân nhóm dự án, dự án vi phạm pháp luật thì xử lý nghiêm minh, đúng quy định.
Tránh tình trạng vụ việc kéo dài, khắc phục không được.
Khiến hàng ngàn hectare đất ở các khu đô thị để chờ hàng chục năm, lãng phí rất lớn.
Năm 2021, công tác thu hồi đất, giao đất được thực hiện kịp thời.
Đã góp phần quan trọng đẩy nhanh tiến độ dự án của các doanh nghiệp.
Các dự án phát triển kết cấu hạ tầng giao thông.
Tổng thu ngân sách từ đất đai năm 2021 đạt trên 172 tỷ đồng.
Chiếm trên 15% tổng thu ngân sách.
Trên cơ sở kết quả thanh tra, kiểm tra các dự án.
Thanh tra kiểm tra việc quản lý sử dụng đất đã tiến hành thu hồi 7.700 hectare đất.
Giúp các địa phương khắc phục tình trạng dự án treo, một số dự án sử dụng sai mục đích.
Tuy nhiên, hiện nay số lượng dự án tồn đọng cần xử lý ở các địa phương rất lớn.
Các dự án treo, dự án sử dụng đất sai mục đích còn nhiều.
Trong đó nhiều dự án chiếm vị trí đất lợi thế, đắc địa nhưng hiện nay chưa tháo gỡ được.
Do vậy, Phó Thủ tướng đề nghị năm 2022, Bộ Tài nguyên và Môi trường rà soát kỹ.
Phân nhóm dự án, dự án vi phạm pháp luật thì xử lý nghiêm minh, đúng quy định.
Tránh tình trạng vụ việc kéo dài, không khắc phục được.
Khiến hàng ngàn hectare đất ở các khu đô thị để chờ hàng chục năm, lãng phí rất lớn.
Bãi bỏ 16 trên 30 thủ tục hành chính hiện hành trong lĩnh vực trang thiết bị y tế.
Đơn giản hóa 5 trên 14 thủ tục hành chính còn lại.
Số lưu hành của các trang thiết bị y tế sẽ có giá trị không thời hạn.
Thay vì thời hạn 5 năm như hiện nay.
Đặc biệt, trang thiết bị y tế sẽ là mặt hàng phải kê khai giá.
Đây là những điểm mới trong Nghị định 98 NDCP của Chính phủ về quản lý trang thiết bị y tế.
Bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Cụ thể, Nghị định 98 NDCP đã thể chế hóa nhiều nội dung.
Trong đó có nhiều điểm mới với mục tiêu vừa quản lý được trang thiết bị y tế.
Vừa tạo thuận lợi cho doanh nghiệp cũng như tạo thuận lợi cho các đơn vị.
Trong quá trình mua sắm, sử dụng và quản lý trang thiết bị y tế.
Trong nghị định có 6 điểm mới cơ bản.
Điểm thứ sáu là điểm đặc biệt trong công tác quản lý trang thiết bị y tế.
Chính là việc quản lý giá.
Nghị định này đã đưa ra trang thiết bị y tế vào mặt hàng phải quản lý giá theo quy định của luật giá.
Các chủ sở hữu có trang thiết bị y tế phải kê khai giá và công khai giá.
Trong kê khai giá sẽ bao gồm cấu phần như lợi nhuận dự kiến, giá bán dự kiến.
Ngay sau khi phía Trung Quốc có thông báo tạm dừng nhập khẩu thanh long từ Việt Nam, tại Bình Thuận.
Nơi có diện tích và sản lượng thanh long lớn nhất cả nước, giá loại trái cây này đột ngột giảm sâu.
Đại diện Hiệp hội Thanh Long tỉnh Bình Thuận cho biết.
Ngay sau khi phía thị trường Trung Quốc có thông báo tạm ngưng nhập khẩu trái thanh long của nước ta.
Từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 26 tháng 1 năm 2021 vì phát hiện trên bao bì.
Và trái dương tính với dịch covid mười chín nên giá loại trái cây này đã giảm mạnh.
Đến sáng ngày 30 tháng 12, giá thanh long loại đẹp để xuất khẩu chỉ còn 5 đến 7.
Đồng một kg, giảm khoảng 10.000 đồng một kg so với cách đây vài ngày.
Còn thanh long loại hàng giạt thì hiện hầu như không có thương lái nào thu mua.
Theo thống kê, tỉnh Bình Thuận đang là địa phương có diện tích thanh long lớn nhất cả nước với trên 32.000 hectare.
Hàng năm sản lượng đạt khoảng 700.000 tấn, khoảng 80 90% sản lượng thanh long của tỉnh.
Chủ yếu xuất khẩu qua thị trường Trung Quốc theo đường tiểu ngạch.
Dự kiến sản lượng thu hoạch thanh long từ tháng 7 cho đến cuối năm 2021 là 437.
Tấn. Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng cho biết, trong vụ đông xuân.
Năm 2021-2022, toàn tỉnh đã gieo trồng 24.550 hectare rau, sản lượng dự kiến hơn 850.000 tấn rau củ các loại.
Lượng rau củ này chủ yếu được thu hoạch phục vụ cho thị trường Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Diện tích rau trên chủ yếu được gieo trồng tại thành phố Đà Lạt và các huyện Đơn Dương, Đức Trọng, Lạc Dương.
Trong số đó, một số loại dự kiến tăng so với cùng kỳ năm 2020.
dự kiến thời gian thu hoạch rau củ phục vụ thị trường tết sẽ bắt đầu từ ngày mười bốn tháng một năm hai nghìn hai mươi hai đến ngày hai mươi tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
đến hiện tại rau củ được gieo trồng trong các huyện đơn dương đức trọng lạc dương
Một số giống rau dài ngày như cà chua, cà rốt, hành tây đang được người dân tập trung chăm sóc, chuẩn bị thu hoạch.
Để hỗ trợ việc tiêu thụ sản phẩm của người dân được thuận lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lâm Đồng.
Cũng khuyến cáo các đơn vị phối hợp giả soát các dịch vụ giao thông vận tải, bố trí đầy đủ phương tiện để tránh ách tắc, tồn đọng hàng hóa.
Đồng thời hướng dẫn các tổ chức cá nhân tập trung xây dựng thương hiệu để truy xuất nguồn gốc, nhận diện sản phẩm trên thị trường.
Thúc đẩy hỗ trợ chuỗi liên kết sản xuất tiêu thụ sản phẩm đạt hiệu quả tại địa phương, tổ chức lấy mẫu rau củ kiểm nghiệm hóa chất bảo vệ thực vật theo quy định.
Thưa quý vị, tại Quảng Nam vừa qua, mưa lớn kéo dài nhiều ngày đã khiến nhiều vùng trồng hoa màu trên địa bàn bị hư hại do ngập nước.
Nông dân như ngồi trên đống lửa, ghi nhận tại thành phố Hội An.
Phường Cẩm Châu là nơi có diện tích hoa màu lớn nhất của thành phố Hội An.
Sau 2 ngày mưa lớn gây ngập úng.
Nước đã rút, lộ trên mặt đất là vựa rau sơ sát.
Toàn bộ diện tích đậu vừa gieo cách đây một tuần cũng phải bỏ đi làm lại từ đầu.
Mình gieo một đầu như thế này á thì 1 mét vuông khoảng cỡ từ 30 đến 35 cây.
Hiện giờ là sống khoảng từ 5 đến 10 cây. Đây đây.
Nhưng mà 50 cây này vẫn không hiệu quả.
Khi rễ đã bị thúi thì bà con phải chấp nhận là phải là cày bừa và tỉa lại.
Là vườn hoa của gia đình anh Lê Tấn Hoàng.
Hồng ngâm nước 2 ngày bị hư rễ và lá.
Toàn bộ 200 chậu cúc dù kịp kê cao lên trước đó cũng có hiện tượng lá gốc bị vàng và rụng.
Đây là lứa hoa chuẩn bị vụ Tết.
Không có sự cố kia thì khoảng ít tiền phân thuốc.
Giờ có sự cố kia là lại mất thêm tiền phân thuốc mà cây cúc là không được đẹp.
Do cái tình hình là bị rớt lá gốc nấm nhiều.
Diện tích hoa màu và hoa cây cảnh ở trên địa bàn phường đến bây giờ thì hư hại cũng là gần 40%.
Trong đó thì chủ yếu là rau màu là thiệt hại hoàn toàn.
Còn lại hoa cây cảnh thì cũng có thể là khắc phục được.
Một số chậu mà đã được chuẩn bị trước là đã kê và ngập ít thời gian cho nên là khắc phục được.
Tình trạng mưa lớn gây ngập lụt vào cuối tháng 11 âm được đánh giá là hiện tượng thời tiết bất thường.
Điều này gây thiệt hại lớn đối với sản xuất của bà con nông dân khi đã xuống giống cho vụ thu đông và chăm sóc hoa màu bán Tết.
Thống kê trên toàn địa bàn thành phố Hội An có khoảng 110 hecta diện tích lúa, rau màu và hoa cây cảnh bị ảnh hưởng do ngập lụt, thiệt hại 2,5 tỷ đồng.
Về mặt chuyên môn thì phòng kinh tế, trung tâm kỹ thuật nông nghiệp, Ủy ban nhân dân xã phường sẽ theo dõi, hướng dẫn, hỗ trợ về kỹ thuật.
Hay là đảm bảo về cái nguồn nước tưới, hay là một số cơ chế chính sách khác mà theo quy định cho phép thì sẽ tiến hành cái việc hỗ trợ cho dân.
Và năm nay thì đối với cái hoa cây cảnh thì cũng là cái năm thứ hai mà kinh tế của Hội An nó rất là khó khăn.
Cùng với những nỗ lực của người dân trong việc khôi phục sản xuất.
Thì những sự hỗ trợ của chính quyền thành phố sẽ giúp bà con vơi bớt phần nào khó khăn.
Khi mà họ vừa phải chịu thiệt hại do thời tiết, vừa phải chịu những tác động do tình hình dịch bệnh.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Một lượng lớn sản phẩm thực phẩm tăng cân, giảm cân không rõ nguồn gốc.
Vừa bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện tạm giữ.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thảo Vũ và công ty Kelly Detox.
Do bà Nguyễn Thị Thanh Thảo làm người đại diện, lực lượng chức năng phát hiện có dấu hiệu.
Kinh doanh sản phẩm tác dụng giảm cân, tăng cân, vi phạm các quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra các kho hàng của hai công ty nói trên tại đường Nguyễn Sinh Cung.
Và Hoàng Hoa Thám, tp Huế. Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện nhiều sản phẩm.
Như Diet Vip giảm cân, cà phê giảm cân, Kelly Slim Body Gel tan mỡ, Kelly Healthy Food.
Bột ngũ cốc, Kelly matcha, trà sữa và một số mặt hàng khác.
Bước đầu công ty không cung cấp được hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hồ sơ công bố chất lượng của các loại sản phẩm này có dấu hiệu vi phạm các quy định.
Về an toàn thực phẩm, lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ các sản phẩm.
120 hộp với hơn 300 sản phẩm. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh, đấu tranh làm rõ.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cũng vừa phát hiện một điểm tập kết.
Số lượng lớn hàng hóa nhập lậu và không rõ nguồn gốc xuất xứ trên khu vực biên giới.
Xã Khánh Bình, huyện An Phú.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra tại phần đất trên, khu vực biên giới.
Của bà Nguyễn Thị Thủy thuộc ấp Vạt Lài, xã Khánh Bình.
Tổ công tác phát hiện 5 thùng giấy bên trong chứa hơn 450 sản phẩm là mỹ phẩm.
Đồ điện gia dụng, 50 que test HIV, hơn 50 kg quần áo cũ và mới do nước ngoài sản xuất.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và 200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Thủy khai nhận 200 bao thuốc lá ngoại bà mua từ bên Campuchia.
Số hàng hóa còn lại của con gái bà mua từ nhiều nơi khác đem về tập kết.
Tại khu vực trên địa bàn để bán lại kiếm lời.
Tổ công tác bàn giao cho công an huyện An Phú tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Một vụ vận chuyển 150 chai rượu nhãn hiệu Chivas 25 không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đang được vận chuyển qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Tham nhũng và buôn lậu công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với đội quản lý thị trường cơ động.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh bắt giữ tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Sương.
Toàn bộ số rượu ngoại nhập lậu này được vận chuyển trên xe ô tô biển kiểm soát 29H 75854 do Nguyễn Văn Hiên.
Trú tại xã Lãng Sơn, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Hiên không xuất trình được giấy tờ hợp lệ của lô hàng nói trên.
Theo lời khai ban đầu của lái xe, thì số hàng hóa này được vận chuyển từ tỉnh Quảng Trị ra Hà Nội tiêu thụ.
Hiện lực lượng chức năng đã tịch thu hàng hóa để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào thời điểm cuối năm, tình hình buôn lậu, tàng trữ và sử dụng các loại pháo nổ, vật liệu nổ trái phép thường diễn biến phức tạp.
Cùng với việc chủ động nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Quảng Bình đã mở đợt cao điểm, tăng cường các biện pháp đấu tranh.
Phòng chống các hành vi vi phạm về pháo, đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2020, 2022.

Và đến đây bản tin kinh tế.
Và tiêu dùng cuối cùng của năm 2021 xin được khép lại tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin kinh tế và tiêu dùng với giao diện hoàn toàn mới trong năm 2022.
Theo quy định tại Điều 190 và Điều 191 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Các hành vi sản xuất, buôn bán pháo nổ từ 6 kg đến dưới 40 kg sẽ bị phạt tù từ 1 năm.
Đến 5 năm.
Các hành vi tàng trữ vận chuyển với số lượng trên sẽ bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm tù.
Các hành vi sản xuất, buôn bán pháo nổ từ 120 kg trở lên sẽ bị phạt tù từ 8 năm đến 15 năm.
Các hành vi tàng trữ, vận chuyển với số lượng trên sẽ bị phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
Tuy nhiên, vì pháo nổ là sản phẩm đem lại siêu lợi nhuận và vẫn còn quan niệm đốt pháo đầu năm.
Để lấy may mắn làm ăn nên nhu cầu mua bán, tàng trữ pháo vẫn diễn ra, đã gây ra ảnh hưởng đến sức khỏe.
Tính mạng của người dân.
Và tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự. Qua quá trình thực hiện các quy định của Chính phủ thì lực lượng công an cũng đã tăng cường các cái biện pháp tuyên.
Truyền, vận động nhân dân. Tuy nhiên rằng đến nay vẫn còn một số bộ phận người dân vẫn còn cái suy nghĩ rằng việc đốt pháo thì sẽ đem lại may mắn. Chính vì thế cho nên là cái nhiệm vụ của lực lượng công an là tiếp tục tăng cường các cái giải pháp để tăng cường cái tuyên truyền, vận động và đấu tranh có hiệu quả với các hành vi vi phạm về pháo để nhằm hạn chế tối đa những cái hệ lụy cho nó gây ra. Trong năm 2021, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt giữ 204 vụ liên quan đến 212 đối tượng vi phạm về pháo.
Thu giữ 285 hộp, 527 quả pháo các loại, tổng trọng lượng khoảng hơn 400 kg.
Riêng trong 7 ngày Tết Nguyên đán Tân Sửu, phát hiện bắt giữ 90 vụ, 91 đối tượng liên quan đến pháo.
Trong đó chủ yếu là các hành vi liên quan đến đốt pháo nổ trái phép.
Đối với quy định hiện hành của pháp luật nhà nước ta.
So với cái bộ luật hình sự trước.
Thì Bộ luật Hình sự năm 2015 đã cụ thể hóa về chế tài.
Về hình phạt, về khối lượng.
Đối với cả hành vi sản xuất, buôn bán.
Rồi tàng trữ, rồi vận chuyển hàng cấm.
Mà trong đó có các loại pháo và thuốc pháo trái phép.
Cho nên là đối với các cái chế tài pháp luật của chúng ta hiện hành.
Thì tôi nghĩ rằng là đủ sức để mà xử lý và cũng để mọi tầng lớp nhân dân.
Thấy được cái trách nhiệm của mình trong cái việc chấp hành pháp luật.
Trong cái việc cùng chung tay để giữ gìn cuộc sống an toàn cho mọi người.
Xác định phòng ngừa là khâu quan trọng.
Vì vậy, Công an tỉnh Quảng Bình đặc biệt quan tâm đến công tác tuyên truyền, tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền các cấp ban hành văn bản chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Tích cực tuyên truyền sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân.
Quy định của pháp luật về pháo.
Trong đó trọng tâm là Nghị định 137 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Qua đó nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của người dân.
Trong việc phối hợp với lực lượng công an đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật về pháo.
Từ nay đến Tết Nguyên đán thì các lực lượng công an tỉnh sẽ triển khai đồng bộ.
Các cái biện pháp để vừa tuyên truyền nhưng mà vừa phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh.
Có hiệu quả với các hành vi vi phạm về pháo.
Đặc biệt là sẽ tăng cường lực lượng xuống tận địa bàn cơ sở.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà và ra từng nhân khẩu, từng đối tượng để tuyên truyền.
Giải thích đặc biệt là các đối tượng mà đã trước đây đã có hành vi vi phạm về pháo.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần đang đến rất gần.
Dự báo tình hình vi phạm về pháo sẽ có những diễn biến phức tạp.
Để chủ động ngăn chặn tình trạng trên, Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang triển khai.
Thực hiện quyết liệt các giải pháp, biện pháp đẩy mạnh tuyên truyền vận động nhân dân.
Ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định về quản lý sử dụng pháo nổ.
Bên cạnh đó, xử lý nghiêm các vụ vi phạm về pháo nổ.
Có như vậy mới ngăn chặn các trường hợp vi phạm trong dịp Tết Nguyên đán.